Đối với các cấp độ 3, 4 được phân ra nhiều quy định. Thứ nhất, đối với người đã tiêm đủ 2 mũi vaccine chỉ cần theo dõi sức khỏe 7 ngày và xét nghiệm ngày thứ nhất.
Đối với người đã khỏi bệnh cũng tương tự, với người tiêm một mũi thì cách ly tại nhà 7 ngày, với người chưa được tiêm mũi nào thì phải cách ly tại nhà 14 ngày.
Tuy nhiên, tùy thuộc vào từng địa phương, từng mức độ, nhất là vấn đề đảm bảo an toàn phòng chống dịch.
Đối với những khu vực mật độ dân cư cao như trung cư, khu vực nhiều người dân sinh sống mà chưa tiêm đủ liều vaccine.
Thì cố gắng cách ly một cách linh hoạt, đảm bảo an toàn.
Với những khu trung cư đông người, tỷ lệ tiêm chủng chưa cao, buộc phải cách ly tập trung hoặc cách ly tại nhà.
Bộ trưởng Nguyễn Thanh Long cho rằng đối với những khu trung cư có mật độ cư dân đông đúc mà độ phủ vaccine chưa cao.
Thì chúng ta áp dụng việc cách ly tập trung, bao gồm việc cách ly tại nhà.
Về việc những người dân đã tiêm đủ hai mũi vaccine đang sinh sống tại các trung cư tại Hà Nội.
Chỉ tiếp xúc với F trong thang máy thời gian ngắn mà vẫn phải đi cách ly tập trung.
Bộ trưởng Y tế Nguyễn Thanh Long cho biết vấn đề này cũng xảy ra.
Tại một số địa phương và tại Hà Nội.
Chúng tôi đã trao đổi với thành phố Hà Nội, trong trường hợp như vậy thì không phải bắt buộc cách ly tập trung 14 ngày.
Trong hướng dẫn của Bộ Y tế đã nêu rất rõ, trường hợp như thế chỉ cần cách ly tại nhà 7 ngày.
Vấn đề này cũng được đề nghị các địa phương, Bộ Y tế đã có văn bản đưa ra các mức độ.
Tiêm hai mũi thì như thế nào, tiêm một mũi thì như thế nào, chưa tiêm thì thế nào.
Người khỏi bệnh như thế nào thì mong các địa phương thống nhất áp dụng.
Để đảm bảo thực hiện đồng bộ nghị quyết 128 của Chính phủ.
Bởi chúng ta chuyển sang trạng thái thích ứng an toàn và hiệu quả.
Thì chúng ta phải quản lý rủi ro một cách tốt nhất trên bình diện chung.
Bộ trưởng Bộ Y tế Nguyễn Thanh Long khẳng định.
Người đứng đầu Bộ Y tế đề nghị các địa phương áp dụng các văn bản hướng dẫn cụ thể.
Các mức độ khi tiêm hai mũi thì như thế nào, tiêm một mũi như thế nào.
Và đã khỏi bệnh như thế nào để tạo sự thống nhất.
Tranh luận về việc cách ly F1 tại nhà, đại biểu Trần Thị Nhị Hà.
Giám đốc Sở Y tế Hà Nội cho biết dựa vào các văn bản hướng dẫn của Bộ Y tế.
Phụ thuộc vào diễn biến tình hình dịch bệnh, năng lực y tế.
Năng lực triển khai các khu cách ly tập trung, các điều kiện cách ly tại nhà.
Từng địa phương sẽ chủ động đưa ra các phương án, giải pháp phòng chống dịch bệnh phù hợp.
Với mục đích đảm bảo an toàn sức khỏe tốt nhất cho người dân.
Phòng chống sự lây lan dịch bệnh trong cộng đồng.
Đại biểu Trần Thị Nhị Hà cho rằng Hà Nội luôn thực hiện nghiêm túc sự chỉ đạo của Chính phủ, Bộ Y tế về công tác phòng chống dịch.
Quản lý người từ vùng có dịch về và quản lý cách ly F1.
Trong mấy ngày gần đây, Hà Nội liên tục phát sinh các ca F trong cộng đồng, không rõ nguồn lây.
Đặc biệt trong ngày hôm qua, ngày 9 tháng 11, Hà Nội ghi nhận 222 ca mắc COVID-19 mới.
Trong đó 105 ca tại cộng đồng.
Dự báo tình hình dịch bệnh tại Hà Nội sẽ diễn biến khó lường.
Hà Nội sẽ tiếp tục có điều chỉnh các biện pháp phòng chống dịch, cách ly để đảm bảo vừa thực hiện đúng.
Các quy định của Nghị quyết 128 của Chính phủ, vừa đảm bảo phù hợp với tình hình tại địa phương, bà Hà nói.
Liên quan đến vấn đề xét nghiệm cho người dân khi đi lại, Bộ trưởng Bộ Y tế cho biết việc yêu cầu.
Thời gian xét nghiệm lại cũng khác nhau giữa các nước, nhưng cơ bản các nước lấy mốc 72 giờ.
Tần suất xét nghiệm trước đây Bộ Y tế và Bộ Giao thông Vận tải có hướng dẫn xét nghiệm.
Cho người đi từ vùng dịch ra khỏi khu vực khác, không áp dụng đi lại giữa các vùng tương đương.
Tuy nhiên sau này áp dụng nghị quyết 128 thì không yêu cầu.
Người dân xét nghiệm khi đi lại, chỉ xét nghiệm cho người dân từ vùng dịch trở về.
Và xét nghiệm trọng tâm trọng điểm theo địa bàn nguy cơ, nhóm nguy cơ.
Với việc quản lý người di chuyển địa bàn có dịch là 1,6 triệu người lao động mà đại biểu Nguyễn Tạo Lâm Đồng đặt ra.
Bộ trưởng Long cho hay đã có tham mưu, công điện về các địa phương trong việc kiểm soát người lao động.
Di chuyển thuộc nhóm có yếu tố nguy cơ nên phải xét nghiệm cách ly, theo dõi giám sát y tế chặt chẽ.
Nên cần tiếp tục thực hiện theo tinh thần nghị quyết 128, không ngăn sông cấm chợ.
Đưa đón người lao động, theo dõi giám sát chặt chẽ, tăng bao phủ vaccine.
Theo ông Long, vấn đề quan ngại hiện nay là vừa qua, dịch COVID-19 quay trở lại các địa phương.
Dự báo từ đây đến cuối năm, tình hình dịch tiếp tục diễn biến phức tạp.
Do các địa phương chuyển sang sống thích ứng nên xuất hiện chủ quan, người dân không tuân thủ 5K.
Ngoài ra, thời tiết trở lạnh và dịp Tết đến có hoạt động đông người cũng sẽ là yếu tố tăng nguy cơ lây lan.
Tôi lưu ý các địa phương hết sức quan tâm tình hình dịch.
Mặt khác, các địa phương tăng cường bao phủ vaccine càng nhanh càng tốt, ông Long nói.
Tuy nhiên, đối với việc áp dụng nghị quyết 128 của chính phủ, thích ứng an toàn.
Linh hoạt với dịch COVID-19, đã có đại biểu cho rằng.
Việc thực hiện nghị quyết này và phối hợp với các địa phương ra sao?
Giải pháp thực hiện đồng bộ ở các địa phương ra sao khi có tình trạng mỗi nơi áp dụng một kiểu?
Trả lời câu hỏi này, Bộ trưởng Nguyễn Thanh Long cho biết dịch COVID-19 là một đại dịch chưa có trong tiền lệ.
Nhiều quốc gia đã phải điều chỉnh chính sách trong từng giai đoạn theo diễn biến tình hình dịch bệnh.
Cho đến nay, hầu hết các quốc gia cũng đã điều chỉnh thích ứng an toàn, chung sống an toàn với COVID-19.
Theo đó, sau khi tham khảo ý kiến của các tổ chức quốc tế.
Kinh nghiệm của các nước và kinh nghiệm trong phòng chống dịch của nước ta.
Chính phủ đã ban hành nghị quyết 128 về thích ứng an toàn, hiệu quả, linh hoạt với dịch COVID-19.
Trong nghị quyết này có một số điểm đáng chú ý.
Đánh giá tốc độ dịch dựa trên tình hình dịch tại từng địa phương.
Tiến độ tiêm chủng và năng lực y tế của từng địa phương.
Các địa phương có trách nhiệm đánh giá về tình hình dịch của mình.
Và từ đó đưa ra giải pháp áp dụng với tình hình thực tiễn.
Thực tế cho thấy vừa qua các địa phương cũng đã có đánh giá về cấp độ dịch trên từng địa bàn.
Và theo khuyến cáo quy định của nghị quyết 128 trên tuyến xã ở quy mô nhỏ nhất có thể.
Các địa phương đánh giá cấp độ dịch của mình.
Từ đó áp dụng các biện pháp triển khai theo cấp độ dịch.
Trong đó có những vấn đề về tổ chức, hoạt động ngoài trời, hoạt động giao thông.
Lưu thông hàng hóa, giáo dục đào tạo, y tế và các lĩnh vực khác.
Bộ trưởng Nguyễn Thanh Long trả lời và nhấn mạnh trong nghị quyết 128 đã nêu rất rõ.
Vì vậy, các địa phương cần tuân thủ theo nghị quyết này.
Theo ông Long, thực tế thời gian qua, các địa phương đã đánh giá được cấp độ dịch của mình.
Trên từng địa bàn nhỏ nhất có thể.
Chúng ta chuyển sang thích ứng an toàn thì đặc biệt với y tế là rất quan trọng.
Trong các quy định cũng nêu rất rõ, các địa phương phải chuẩn bị đầy đủ cơ sở vật chất.
Đặc biệt là y tế cơ sở.
Chúng ta phải chủ động phòng chống dịch, đảm bảo hiệu quả.
Hiện nay có một số nơi lơ là mất cảnh giác.
Chính vì thế, Chính phủ và Bộ Y tế đã chỉ đạo phải cảnh giác.
Không được lơ là trong phòng chống dịch.
Bộ trưởng Nguyễn Thanh Long cho biết. Bộ trưởng Nguyễn Thanh Long cũng cho biết sau khi nghị quyết 128 ra đời.
Cơ bản các địa phương đã triển khai một cách đồng bộ.
Cấp độ 1, cấp độ 2 cơ bản được hoạt động triển khai các hoạt động diễn ra một cách rất bình thường.
Ở địa phương cấp độ 3, cấp độ 4, triển khai theo nghị quyết 128 và hướng dẫn 4800.
Bộ trưởng đề nghị các địa phương lưu ý nghị quyết 128 và hướng dẫn 4800 để triển khai áp dụng đồng bộ.
Như vậy, đối với tiêm đủ hai mũi vaccine, có đủ điều kiện cách ly tại nhà.
Thì khi đi chung thang máy với F không bắt buộc phải đi cách ly tập trung.
Tùy thuộc vào điều kiện của từng địa phương, nhất là vấn đề đảm bảo an toàn.
Phòng chống dịch đối với những khu vực có mật độ dân cư cao, trung cư.
Chúng ta đảm bảo việc cách ly một cách linh hoạt.
Những thông tin mới nhất về dịch bệnh sẽ được chúng tôi liên tục cập nhật.
Và gửi đến quý vị khán giả trong những chương trình tiếp theo.
Còn bây giờ, xin chào và hẹn gặp lại.